Lịch sử là một môn khoa học, đòi hỏi được phản ánh một cách trung thực và khách quan.
Tuy nhiên, trong suốt 4 thập kỷ qua, do nhiều yếu tố mà một số sự kiện quan trọng không được đề cập đến trong chương trình giáo dục cho học sinh sinh viên.
Nhưng trong chương trình phổ thông mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định sách giáo khoa lịch sử sẽ không còn khoảng trống.
Những sự kiện như chiến tranh biên giới phía Bắc, cuộc cải cách ruộng đất sẽ được biên soạn và đưa vào giảng dạy.
Một giờ học về lịch sử thế giới của lớp 11 trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Các học sinh được giao thuyết trình về nước Đức dưới thời của Hitler.
Những mặt xấu, tội ác của một chế độ được nêu lên đầy đủ và kèm cả những thất bại trong đấu tranh của những người dân khi đó là Cộng hòa, chuyển sang chế độ độc tài.
Lịch sử nên là khách quan, là một bộ môn khoa học khách quan.
Chính vì vậy nên là cần phải có những cái khía cạnh.
Đúng sai trong sự thật lịch sử, càng đưa vào sự thật càng tốt đối với một môn lịch sử.
Chúng ta không nắm rõ lịch sử Việt Nam là một thiếu sót.
Vì vậy sách mới chúng ta nên đưa đầy đủ các sự kiện lịch sử của Việt Nam vào để học sinh có thể hiểu rõ.
Và rộng ra là giới trẻ hiện nay có thể hiểu rõ lịch sử Việt Nam.
Và từ đó có thể chúng ta có thể rút ra những mặt tích cực, tiêu cực của lịch sử.
Và từ đó rút ra những bài học quý báu.
Trong khi đó, sách giáo khoa lịch sử Việt Nam hiện hành có rất nhiều khoảng trống chưa được nhắc đến.
Ví dụ như những sự kiện được xem là thất bại hay sai lầm thì rất hạn chế đưa ra trong chương trình học sử.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đinh Quang Hải, Viện trưởng Viện Sử học.
Hiện nay giáo viên học sinh đang coi môn lịch sử như một môn phụ, dạy nhồi nhét.
Sách giáo khoa chương trình nặng nề, không khách quan khoa học.
Các sự kiện về ngày tháng nêu ra quá nhiều khiến học sinh không tiếp thu được.
Vấn đề khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Đây là một vấn đề đã được viết ghi chép rất là nhiều.
Và chúng ta có đủ cơ sở lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Hai nữa là những cái vấn đề mà chúng ta trước đây cho là nó còn nhạy cảm hay là tế nhị.
Mà chưa được đề cập đến một cách đầy đủ.
Thì nay cũng nên.
Đưa vào một cách đầy đủ nhất.
Cải tiến môn lịch sử, chương trình giáo dục phổ thông mới, môn lịch sử sẽ được thay đổi.
Xây dựng trên quan điểm không có gì không thể nói và không được nói.
Vấn đề là trình bày sao cho khoa học nhân văn.
Những nội dung trước đây xem là nhạy cảm sẽ được đưa vào sách mới một cách đầy đủ về thông tin.
Nhưng ngắn gọn không dàn trải.
Cái con đường tốt nhất để xóa bỏ cái hận thù dân tộc.
Để hướng tới.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác.
Một cách chân thực, một cách đúng đắn.
Thì phải dạy cho các con đúng sự thật.
Thế thì có gì là nhạy cảm đâu.
Chúng ta vẫn dạy cho các con biết.
Là đã từng giữa hai nước đã từng có một cuộc chiến tranh như vậy.
Và thấy được là cái chiến tranh như vậy thì nó mang lại cái gì.
Và phải dạy cho các con một cái bài học là dập tắt muôn đời chiến tranh.
Thế thì hơn nhiều là cái việc chúng ta che giấu quá khứ.
Mà có che giấu cũng không được.
Bây giờ thời đại toàn cầu hóa.
Rồi cần một cái điện thoại thông minh, các con vào Google tìm được hết.
Và như vậy các con sẽ bị giống như là đem con bỏ chợ.
Bỏ các con bơ vơ ở trên cái chợ thông tin vô định như vậy thì còn nguy hiểm hơn.
Là chúng ta nói cho các con biết sự thật lịch sử.
Định hướng cho các con hiểu đúng về sự kiện đó.
Cải cách ruộng đất từ năm 1946 đến năm 1957.
Sẽ không chỉ được nhắc đến vẻn vẹn vài dòng như sách giáo khoa hiện hành nữa.
Mà những chi tiết, những sai lầm trong quyết sách sẽ được công khai chia sẻ.
Hay câu chuyện về cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc năm một nghìn.
Cũng sẽ được mô tả đầy đủ và có phần tương tác giữa giáo viên và học sinh.
Những chiến sĩ trong trận Gạc Ma sẽ được nêu danh.
Những khoảng trống trong lịch sử sẽ dần được lấp đầy.
Trong chương trình giáo dục phổ thông tổng thể mới.